Theo tin từ Tòa Nhân dân thành phố Hà Nội, phiên sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Quang Tuấn, cựu giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội với cáo buộc vi phạm quy định đấu thầu gây thiệt hại 53,6 tỷ đồng sẽ mở vào ngày 17 tháng 4 tới.
Cùng hầu tòa về tội danh trên có 11 bị cáo khác, trong đó có bị cáo Hoàng Thị Ngọc Hường, cựu phó giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội, Nguyễn Thị Dung Hạnh, cựu kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán Bệnh viện Tim Hà Nội.
Đoàn Trọng Bình và Nghiêm Tuấn Linh cùng là cựu phó trưởng phòng phụ trách phòng vật tư Bệnh viện Tim Hà Nội.
Bảy bị cáo còn lại là các cựu lãnh đạo, nhân viên của công ty Kim Hòa Phát, công ty cổ phần đầu tư và định giá AIC, công ty cổ phần thiết bị y tế Hoàng Nga.
Theo kế hoạch, phiên tòa xét xử vụ án này diễn ra trong 5 ngày.
Công an tỉnh Bình Dương vào ngày hôm nay 31 tháng 3 cho biết Viện Kiểm sát tỉnh Bình Dương đã phê chuẩn lệnh bắt người bị giữ.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với 5 người tại trung tâm đăng kiểm 6109D.
Các cá nhân bị bắt gồm Võ Quốc Phong, giám đốc, Lê Quốc Việt, phó giám đốc, Hồ Trọng Nhân, trưởng phòng, Phan Công Kiên và Vũ Văn Vẻ, đăng kiểm viên.
Trong đó Phong và Nhân được xác định có hành vi nhận hối lộ và giả mạo trong công tác, ba người còn lại có hành vi nhận hối lộ.
Trước đó ngày 28 tháng 3, cơ quan công an đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp trung tâm đăng kiểm 6109D.
Tại khu phố Bình Đáng, phường Bình Hòa, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Bước đầu, cơ quan chức năng xác định tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6109D có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Khi bỏ qua lỗi vi phạm của phương tiện tới kiểm định, không thực hiện đúng quy trình nghiệm thu.
Cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật đối với xe cơ giới cải tạo để thu tiền của chủ phương tiện, gây quỹ hoạt động trung tâm.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ nhiều tài liệu, hồ sơ, thiết bị điện tử trong hoạt động kiểm định tại trung tâm.
Cũng liên quan đến sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm, ngày 10 tháng 3, Công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố, bắt giữ hai phó giám đốc.
Và hai đăng kiểm viên của trung tâm đăng kiểm 6108D, phường Tân Định, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Còn tại Hưng Yên, quá trình điều tra mở rộng vụ án giả mạo trong công tác và nhận hối lộ tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8902S.
Và 8905D, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã khởi tố bắt giam thêm hai bị can.
Mở rộng điều tra vụ án xác định từ ngày 7 tháng 4 đến ngày 27 tháng 4 năm 2020, các cá nhân gồm Nguyễn Trung Hiếu.
Phó Giám đốc trạm 8905D, nguyên là đăng kiểm viên bậc cao trạm 8902S, Cao Xuân Sang, đăng kiểm viên bậc cao trạm 8902S.
Và bị can Nguyễn Thanh Sơn, giám đốc trạm 8905D, nguyên là đăng kiểm viên bậc cao, phó giám đốc trạm 8902S.
Trong quá trình tham gia dây chuyền kiểm định đối với một số xe ô tô tải đã bỏ qua các lỗi vi phạm thuộc lỗi khiếm khuyết.
Hư hỏng quan trọng, có thể gây mất an toàn kỹ thuật, ô nhiễm môi trường khi xe cơ giới tham gia giao thông.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Trung Hiếu và Cao Xuân Sang về tội giả mạo trong công tác và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.

Chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới, đời sống của người dân ở khu vực nông thôn đã có nhiều khởi sắc.
Nhiều hoạt động ý nghĩa được vận dụng linh hoạt sáng tạo, bám sát đặc điểm địa phương, gắn với hệ thống tiêu chí xây dựng nông thôn mới đã được triển khai.
Nỗ lực chung góp lại, đổi lấy một diện mạo làng xã nông thôn mới với môi trường, cảnh quan, chất lượng đời sống khác hơn.
Sự đổi thay mà chính bản thân mỗi người dân đều tự cảm nhận được.
Đây là hình ảnh của những người dân thôn Đông.
Thị trấn Tây Đằng, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội đang tham gia dọn dẹp đường làng ngõ xóm.
Từ khi xã về đích nông thôn mới đến nay, tiêu chí môi trường luôn được duy trì và nâng cao.
Hưởng ứng phong trào sáng, xanh, sạch đẹp, an toàn với tinh thần đoàn kết, phấn khởi.
Tự mỗi người dân chủ động tham gia tuyên truyền, thực hiện đảm bảo vệ sinh môi trường, góp phần làm cho cuộc sống tốt đẹp hơn.
Từ ngày phát động phong trào coi như là đường làng sáng xanh sạch đẹp, tôi thấy là nhân dân rất phấn khởi.
Coi như mọi người coi như rất ủng hộ cái phong trào này và coi như là đấy.
Từ năm 2022 phát động phong trào thì thôn có đời sống nâng cao lên.
Mọi người dân coi như nhận thức cũng tốt hơn và nhiệt tình trong phong trào coi như là xây dựng thôn xóm ngõ xanh sáng xanh sạch đẹp an toàn.
Thì cái ý thức của người dân đối với các cái về cái đời sống về tinh thần.
Cũng như các chương trình và triển khai.
Đến của người dân thì cũng thay đổi rõ rệt.
Ví dụ như trước kia thì có xả rác bừa bãi không đúng nơi quy định, cũng không đúng giờ quy định.
Thì đến nay cái tình trạng đó thì đến nay cũng đã cơ bản được giải quyết phải được đến gần 100%. Đấy.
Và các cái ý thức của người dân là cái việc mà đến ngày lễ ngày Tết.
Tự trang trí đường làng ngõ xóm cũng như treo cờ Đảng, cờ Tổ quốc ở trên các cái tuyến đường.
Đối với người dân là rất là tự giác.
Đây là cái nguồn xã hội hóa 100%, đây là cái sự.
Đồng tình ủng hộ của người dân và cái ý thức của người dân thì cũng cảm giác.
Tôi cảm giác rằng là thay đổi qua từng ngày rõ rệt để về cái cuộc sống của người dân trên địa bàn thị trấn Tây Đằng.
Camera an ninh được lắp đặt tại đầu đường dẫn vào xóm.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại thôn quê.
Cờ Tổ quốc, cờ Đảng được treo trên những con đường.
Các bức tường với nội dung quảng cáo giao vặt đã được thay bằng những bức tranh bích họa.
Mỗi bức tranh là một câu chuyện.
Là một thông điệp tuyên truyền.
Bảo vệ môi trường xanh, sạch đẹp, tình yêu quê hương đất nước. Cứ 5:30 là chúng tôi đánh kèn, là toàn bộ các bác đi làm thợ về là ra tổ chức là chát tường. Người nào biết chát ra chát, người nào không biết chát như các bà các chị là ra đánh hồ, lấy nước đèn điện sáng trưng hết, đấy, phấn khởi lắm. Và lúc nào nó nhộn nhịp. Để triển khai cái sáng xanh sạch đẹp này thì chúng tôi là cứ mỗi một buổi chiều.
cờ tổ quốc cờ đảng được treo trên những con đường
cờ tổ quốc cờ đảng được treo trên những con đường
Sạch đẹp mà còn là những giá trị văn hóa, phát huy tinh thần tình làng nghĩa xóm, cùng nhau xây dựng cuộc sống văn minh. Xác định văn hóa là nền tảng tinh thần.
Vừa là mục tiêu, vừa là động lực thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
Trong quá trình thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Các địa phương đã quan tâm bố trí nguồn lực.
Triển khai nhiều giải pháp đẩy mạnh việc thực hiện hai tiêu chí về văn hóa.
Qua đó góp phần xây dựng đời sống văn hóa.
Nâng cao đời sống tinh thần cho nhân dân.
Là làm tốt, bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống.
Không chỉ đẹp về diện mạo, vững về kinh tế.
Một trong những yếu tố quyết định đến chuẩn mực văn hóa nông thôn.
Là đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Bởi người dân an toàn, trật tự xã hội ổn định.
Là tiêu chí quan trọng để xây dựng quê hương.
Nhiều mô hình được chính người dân xây dựng và tham gia.
Như dòng họ tự quản, tiếng kẻ an ninh.
Đã góp phần hỗ trợ tích cực cho lực lượng công an.
Làm tốt bảo đảm an ninh trật tự ở địa phương.
Cái việc này thì thực ra là cũng không có lương.
Không có chế độ gì.
Nhưng là mình là con người sở tại.
Thì mình cảm thấy mình nhận ra những cái điều gì hay.
Để mọi người được hưởng.
Thì mình cứ vận động chung thôi.
Chứ cũng chả ai bảo mình phải đi làm cái việc này cả.
Nhưng mà để thường xuyên mình đi vào cái đám đông.
Thì mình hay nói về những cái chuyện.
Để mà bảo vệ an ninh.
Và bà con thì thương yêu nhau để mà làm ăn.
Thực ra là tôi rất phấn khởi là cái thôn xóm hiện giờ là.
Cái cuộc sống của bà con được nâng lên rất cao.
Và con người cũng hiểu biết thêm.
Tôi cũng rất là mừng.
Tôi thì thường xuyên là có buổi gặp gỡ.
Làm việc trao đổi với cả ông Phủ.
Là người có uy tín ở địa phương.
Cùng với cả các ông bà làm trưởng bản, già làng.
Để cùng nắm bắt thông tin.
Về những cái nội dung.
Mà có cái dấu hiệu mới.
Hoặc là những cái biểu hiện.
Phạm tội của các đối tượng.
Thì chúng tôi thường xuyên là trao đổi.
Và cũng có cái.
Truyền đạt lại những ý kiến của cấp trên.
Để ông nắm được.
Và vận động và tuyên truyền cho bà con nhân dân.
Ở địa phương để cùng thực hiện.
Chấp hành theo ý kiến chủ trương của cấp trên.
Nhờ những nỗ lực trong việc kết hợp.
Các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Diện mạo vùng nông thôn thủ đô đã thay đổi từng ngày.
Cuộc sống của người dân khu vực nông thôn.
Được cải thiện và nâng cao hơn so với trước đây.
Tuy nhiên, làm sao?
Để xây dựng nông thôn mới ngày càng hiệu quả.
Thực chất và bền vững.
Luôn là nỗi trăn trở của Đảng bộ, chính quyền.
Và người dân tại thành phố Hà Nội nói riêng.
Và vùng nông thôn cả nước nói chung.
Theo các chuyên gia, gìn giữ bản sắc văn hóa.
Có vai trò quan trọng.
Trong việc xây dựng nông thôn mới.
Bên cạnh việc chú trọng phát triển kinh tế.
Xây dựng cơ sở hạ tầng thì việc gìn giữ.
Và phát huy những giá trị văn hóa tốt đẹp.
Của quê hương dân tộc cần được chính quyền địa phương.
Quan tâm thực hiện.
Thông qua đó mới có thể nâng cao.
Chất lượng cuộc sống của người dân cả về vật chất.
Lẫn tinh thần, góp phần gìn giữ.
Bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa.
Truyền thống, xây dựng nếp sống văn hóa.
Tại các vùng nông thôn.
Chúng ta biết rằng là.
Cái văn hóa là một cái thành tố.
Quan trọng trong việc mà.
Bảo lưu cái cuộc sống trong nông thôn.
Chúng ta biết rằng là khi.
Mà cái tốc độ đô thị hóa càng phát triển.
Thì mới thấy cái giá trị.
Lớn lao của cái bảo tàng.
Nhân sinh trong cuộc sống nông thôn.
Đấy là cái mối liên kết.
Chặt chẽ cộng đồng.
Trong họ ngoài làng những cái.
Mối quan hệ mà.
Bền chặt không phải là trong cuộc sống.
Mà cả dòng tộc trong cả lịch sử.
Và văn hóa tạo nên.
Một cái đặc trưng của từng vùng miền.
Mà cái vùng nông thôn đó được tôn giữ.
Trong cái cuộc sống.
Mà biến đổi khá nhanh chóng.
Của cái việc đô thị hóa hiện nay.
Để phát huy giá trị văn hóa.
Trong xây dựng nông thôn mới.
Các cấp ủy, chính quyền địa phương.
Cần coi trọng việc phát huy giá trị cốt lõi.
Của truyền thống văn hiến trên quê hương.
Nhằm nâng cao năng lực cộng đồng.
và đời sống tinh thần của người dân.
Góp phần giúp từng địa phương trở thành những vùng quê.
Giàu truyền thống văn hóa cách mạng.
Bởi tiếp tục giữ vững vai trò văn hóa.
Trong đời sống tinh thần của nhân dân.
Là chìa khóa để giải quyết các vấn đề.
Kinh tế, xã hội ở địa phương.
Kim Thạch xin kính chào quý vị.
Đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, ngày 31 tháng 3.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương.
Cho biết đã tiếp nhận và đang di lý.
Nghi phạm Zhang Zhongwu, sinh năm 1976.
Quốc tịch Trung Quốc.
Về Bình Dương để điều tra làm rõ hành vi giết người.
Sau khi gây án vào chiều 29 tháng 3.
Yang Jong-gu đã trốn khỏi công ty.
Trên chiếc xe bán tải màu trắng biển số.
Đến tối 30 tháng 3, nghi phạm Yang Jong-gu.
Bị lực lượng công an bắt giữ khi đang bỏ trốn.
Tại tỉnh Gia Lai.
Tại cơ quan công an, sau khi bị bắt giữ.
Yang Jong-gu sinh năm 1976 khai nhận.
Do mâu thuẫn trong công việc nên xảy ra.
Cãi vã. Vì quá tức giận.
Nên đã sử dụng dao cắt hoa quả đâm chị.
Lý Thị Mai, sinh năm 1993.
ngụ Tân Phước Khánh, Tân Uyên, Bình Dương.
Là kế toán công ty nhiều nhát dẫn đến tử vong.
Gây án xong đối tượng mang theo tiền.
lấy xe biển số sáu mươi một c bốn nghìn năm trăm linh
Bỏ trốn lên thành phố Pleiku.
Với ý định vượt biên.
Hiện đối tượng đang được di lý từ Gia Lai.
Về tỉnh Bình Dương để tiếp tục điều tra.
Và xử lý theo quy định pháp luật.
Sáng ngày 31 tháng 3.
Tòa án quân sự quân khu 7.
Đã tuyên án với bị cáo Đinh Ngọc Hệ.
Tức Úc Trọc, nguyên thượng tá quân đội.
Nguyên Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thái Sơn.
Bộ Quốc phòng bị cáo Phạm Văn Diệt.
Nguyên tổng giám đốc điều hành công ty Đức Bình.
Và bị cáo Trần Lê Toàn.
Nguyên kế toán trưởng công ty Cái Mép.
Về tội trốn thuế.
Tại tòa, các bị cáo phủ nhận cáo trạng truy tố.
Tuy nhiên, căn cứ tài liệu chứng cứ của vụ án.
Hội đồng xét xử xác định cáo trạng truy tố.
Các bị cáo là đúng.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử cũng xem xét.
Các tình tiết giảm nhẹ khác như bị cáo nộp tiền.
Khắc phục hậu quả, gia đình có công với cách mạng.
Vì thế, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đinh Ngọc Hệ.
Nhận mức án 5 năm tù về tội trốn thuế.
Tổng hợp các bản án trước đó, bị cáo Hệ.
Phải chấp hành hình phạt chung là chung thân.
Bị cáo Phạm Văn Diệt nhận mức án 4 năm.
Tổng hợp hình phạt của các bản án trước.
Là 28 năm tù và bị cáo Trần Lê Toàn.
Nhận mức án 2 năm 6 tháng tù cùng về tội trốn thuế.
Ngày 31 tháng 3, Công an quận 12.
Phối hợp phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Lấy lời khai Lê Văn Vàng.
Sinh năm 1989, ngụ tại quận 12.
Để điều tra về hành vi giết người.
Tại cơ quan điều tra, Vàng khai nhận.
Do lêu lỏng không lo làm ăn.
Hay tụ tập bạn bè vui chơi.
Nên thường xuyên bị mẹ la mắng.
Và không kiềm chế được nên đã sát hại mẹ mình.
Hiện công an quận 12 đang hoàn tất hồ sơ.
Thủ tục bàn giao đối tượng vàng.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Xử lý theo thẩm quyền.
Vào sáng 30 tháng 3, khoảng 9 giờ 20 phút.
Công an phường Tân Thế Hiệp, quận 12.
Nhận tin báo một phụ nữ.
Về việc căn nhà tại tổ 4A hẻm TTH 29.
Phường Tân Thế Hiệp, quận mười hai.
Xảy ra vụ án giết người.
Người trình báo là con của nạn nhân.
Là em gái của nghi can gây ra cái chết của mẹ mình.
Khi lực lượng chức năng tới.
Đối tượng Vàng vẫn rất manh động.
Dùng dao chống trả.
Buộc công an phải nổ súng chỉ thiên yêu cầu đối tượng buông dao.
Tuy nhiên đối tượng không chấp hành.
Buộc công an phải nổ súng bắn vào chân để khống chế.
Sau đó đối tượng Vàng bị bắt giữ đưa về trụ sở.
Bước đầu kiểm tra.
Đối tượng âm tính với chất ma túy.
Công an xác định do mâu thuẫn.
Nên đối tượng dùng dao sát hại mẹ.
Rồi vứt các phần thi thể xung quanh nhà.
Liên quan đến việc trả tự do 4 tiếp viên hàng không.
Mang ma túy, đại diện công an tp hcm.
Khẳng định không bỏ lọt tội phạm.
Nhưng không làm oan người vô tội.
Tại buổi họp báo định kỳ.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm tổ chức.
Để cung cấp thông tin về phòng chống dịch covid mười chín.
Và phục hồi kinh tế trên địa bàn.
Trước dư luận về vụ án ma túy.
Có liên quan đến bốn tiếp viên hàng không Vietnam Airlines.
Có thể tạo tiền lệ xấu.
Khi ai vận chuyển ma túy cũng nói không biết để chối tội.
Thượng tá Lê Mạnh Hà.
Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp hcm cho biết.
Các tội danh về ma túy bị pháp luật xử lý rất nghiêm khắc.
Do đó đối tượng tội phạm ma túy.
Không từ một thủ đoạn nào để che giấu hành vi.
Tuy nhiên dù thủ đoạn nào.
Thì trách nhiệm của lực lượng công an.
Trong đó có lực lượng điều tra án ma túy.
Phải làm rõ hành vi bản chất vụ án.
Để không bỏ lọt tội phạm.
Nhưng cũng không làm oan người vô tội.
Lấy dẫn chứng mới đây.
Công an quận Gò Vấp đã khởi tố bắt tạm giam 5 đối tượng.
Liên quan vụ gài ma túy vào xe nhà.
Một cô gái bán chó mèo cảnh.
Rồi báo công an để hãm hại nạn nhân do tư thù cá nhân.
Cơ quan công an đã vào cuộc điều tra.
Kỹ lưỡng minh oan cho nạn nhân.
Và bắt đúng đối tượng.
Đây là bằng chứng cho thấy việc đấu tranh với loại tội phạm này.
Là trách nhiệm không để làm oan người vô tội.
Cũng như không bỏ lọt tội phạm.
Đối với vụ việc bốn tiếp viên hàng không trong hành lý.
Có ma túy, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án.
Và đang tiến hành điều tra.
Có kết quả sẽ thông tin.
Theo quyết định của Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Từ ngày 1 tháng 4 tới đây.
Xe taxi truyền thống vào sân bay.
Đón khách đến khi trở ra.
Và sẽ phải trả ba loại phí.
Thứ tự là gồm phí qua nhà xe.
Phí hoạt động đón khách trên làn C.
Và phí qua trạm cổng cảng hàng không.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Về những ý kiến xung quanh việc tính phí sắp tới này.
Nếu tính phí mới áp dụng, mỗi xe taxi.
Truyền thống khi vào đón khách và trở ra.
Sẽ tốn 5 đồng cho nhà xe.
đồng cho đón khách tại làng C.
Làn dành cho các taxi đón khách.
Và 10 đồng tại trạm thu phí hiện hữu.
Tổng số chi phí là 24.100 đồng.
Số tiền này sẽ cộng thêm vào cước chuyến đi.
Của hành khách. Đối với khách lên xe.
Từ làn D bên trong nhà xe thì hành khách.
Phải tốn thêm 10 đồng nữa.
Tức tốn 34.100 đồng.
Em nghĩ là khoảng độ tầm 15.000 gì đó.
Thì nó sẽ là một cái mức hợp lý hơn.
Còn 30.000 thì sẽ hơi cao.
Nếu mà thì sẽ.
Rất là cao.
Còn nếu mà đi đông người thì có thể ok.
Thấy là nó hơi cao so với thu nhập.
Của người dân và với lại.
Tài xế sẽ.
Hình như là sẽ phản đối hơi nhiều vậy.
Vậy mức phí này chị?
Tại vì mức phí cũ là tài xế cũng đã nói là hơi cao rồi.
Theo Hiệp hội Taxi tp hcm.
Mức phí sắp tới có thể làm cho số lượng taxi.
Vào sân bay giảm và để hài hòa.
Quyền lợi giữa các bên, Hiệp hội Taxi thành phố.
Kiến nghị giảm mức thu còn khoảng năm.
Đồng mỗi lượt nhằm tránh chênh lệch nhiều.
Ngoài ra, đơn vị cũng đề xuất được sử dụng.
Bãi đậu xe đêm trên đường Hồng Hà.
Để tập kết taxi trước khi vào làng C đón khách.
Việc này sẽ tránh được taxi qua nhà xe.
Tốn thêm chi phí.
Toàn bộ cái phí này là khách hàng chịu.
Bởi vì cái cước taxi thì ổn định.
Không thay đổi được.
Trên mọi cái phí phát sinh về cầu đường.
Về bến bãi, về nhà ga.
Thì khách hàng chịu.
Cho nên chúng tôi kiến nghị cái này.
Để giảm chi phí cho khách hàng thôi.
Còn các hãng taxi thì cước không thay đổi.
Về phía nhà giữ xe.
Đơn vị này cho biết việc sẽ áp dụng.
Thu phí 5.000 đồng đối với taxi truyền thống.
Là cần thiết nhằm để duy trì hoạt động.
Vận hành của nhà xe.
Đảm bảo tính công bằng cho các hãng xe trước đây.
Đăng ký số lượng xe ít.
Nhưng lượng xe vào bãi lại nhiều hơn và không thể kiểm soát.
Do đó chỉ thu phí đối với xe đổ.
Trong bãi chờ của nhà xe.
Thời gian qua, cái việc mà.
Thu phí đổ xe chờ.
Tại bãi điểm dựa trên.
Tỷ lệ đầu xe đăng ký.
Chạy của các hãng taxi.
Để tính phí thuê.
Thì tuy nhiên qua quá trình.
Hoạt động thì việc.
Xe ra vào bãi điểm.
Để di chuyển vào làn C.
D đón khách.
Thì gần đây không thể kiểm soát.
Số lượng đầu xe.
Đăng ký ít nhưng mà họ vào nhiều.
Ví dụ cái hãng đó là họ đăng ký.
Có 7 vị trí thôi nhưng mà họ vào.
Là tới mấy chục cái vị trí.
Liệu việc tăng phí taxi?
Tại sân bay Tân Sơn Nhất có đi đôi.
Với chất lượng phục vụ và giảm được thời gian chờ đợi hay không.
Đó là điều mà nhiều hành khách quan tâm.
Và đang tỏ ra quan ngại.
Ví dụ giá cước một chuyến đi hết 100.000 đồng.
Nhưng hành khách phải trả tới 134 đồng.
Tức tăng khoảng 30% giá cước.
Tương tự với đoạn đường ngắn hơn giá cước.
Là 50 đồng nhưng thực trả là 84 đồng.
Tăng hơn 50.
Thời gian qua, Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Đã nỗ lực phối hợp với cảng hàng không Tân Sơn Nhất.
Và các đơn vị liên quan tăng cường xe buýt.
Cho sân bay, giảm lệ thuộc vào taxi.
Tránh tình trạng chèn ép khách, hạn chế được taxi.
Dù chặt chém giá cước, tranh giành khách.
Gây mất an ninh trật tự.
Nhiều ý kiến cho rằng nếu tăng như vậy.
Sẽ vô tình đi ngược với những nỗ lực.
Mà các bên đã xây dựng trong thời gian qua.
Sáng nay ngày 31 tháng 3.
Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Đã tổng kết 10 năm thực hiện Nghị định 13.
Liên quan xử phạt vi phạm hành chính.
Về quyền tác giả.
Phần lớn tham luận hướng đến việc hoàn thiện.
Những pháp lý và công cụ liên quan.
Hành vi xâm phạm trên không gian số.
Từ năm 2014 đến năm 2017.
Thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã tiến hành thanh tra kiểm tra.

Xứ phạt vi phạm hành chính.

Tổng số tiền xử phạt hơn 12,8 tỷ đồng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Số lượng vụ việc bị xử lý vi phạm hành chính.
Theo hành vi sử dụng bản ghi âm ghi hình.
Đã công bố nhằm mục đích thương mại.
Chiếm 98,4% tổng số vụ việc bị xử lý.
Trong đó xứ phạt tại các nhà hàng.
Cơ sở lưu trú du lịch, cửa hàng siêu thị.
Xứ phạt tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke.
Dịch vụ bưu chính viễn thông môi trường kỹ thuật số.
trong mười năm thực hiện nghị định mười ba
Bộ Công an phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Làm rõ hành vi xâm phạm quyền tác giả.
Quyền liên quan.
Trong đó có nhiều vụ việc liên quan sách lậu, sách giả.
Với số lượng lớn.
Qua rà soát, trong giai đoạn báo cáo.
Các đoàn thanh tra kiểm tra liên ngành.
Có sự tham gia của lực lượng công an.
Phát hiện xử lý hơn 200 vụ việc vi phạm.
Xứ phạt hơn 4.000 tỷ đồng.
Thời gian tới, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cùng các đơn vị nghiên cứu luật sở hữu trí tuệ.
Sẽ tập trung hoàn thiện cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về tài sản, quyền tác giả, quyền liên quan.
Theo thông lệ quốc tế.
Bộ công cụ phần mềm quản lý và phát hiện vi phạm.
Nhân dịp chào mừng 92 năm.
Ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
ngày hai mươi sáu tháng ba năm một nghìn chín trăm ba mươi một
Ngày 26 tháng 3 năm 2023, 75.
Chủ tịch Hồ Chí Minh nêu 6 điều dạy.
Công an Nhân dân.
Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Và chào mừng 70 năm.
Ngày thành lập lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Hôm nay ngày 31 tháng 3.
Đoàn phòng cảnh vệ miền Nam.
Đã phối hợp cùng nhiều đơn vị tổ chức chương trình.
Ngày hội văn hóa thể thao lần thứ sáu.
Các đơn vị cùng tham gia tổ chức.
Gồm chi đoàn, cơ quan đại diện.
cục truyền thông công an nhân dân
Tại tp hcm, đoàn thanh niên các đơn vị.
Bệnh viện 30 Tháng 4, Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Đại học Nguyễn Tất Thành.
Và câu lạc bộ doanh nhân tâm trí Việt.
Ngày hội văn hóa thể thao đã thu hút hơn 120 vận động viên.
Thuộc các đơn vị trên.
Thi đấu các nội dung như kéo co, bóng chuyền.
Bóng bàn đơn, bóng bàn đôi.
Và chương trình giao lưu văn nghệ.
Thông qua các hoạt động này đã tạo thêm nhiều sân chơi bổ ích.
Và tạo điều kiện để cán bộ đoàn viên thanh niên các đơn vị.
Được kết nối giao lưu học hỏi.
Với đoàn viên thanh niên các đơn vị trong.
Và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Từ đó giúp cán bộ đoàn viên chiến sĩ trong đơn vị.
Phấn khởi, an tâm công tác và hoàn thành xuất sắc.
Mọi nhiệm vụ được giao.
Đây là lần thứ sáu diễn ra các hoạt động hết sức ý nghĩa này.
Và đã trở thành hoạt động thường niên.
Các đơn vị đồng hành tổ chức.
Ngày 31 tháng 3, Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Viện Kiểm sát tỉnh Bình Dương.
Đã phê chuẩn lệnh bắt người bị giữ.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với 5 người.
Tại trung tâm đăng kiểm 6109D.
Các cá nhân bị bắt gồm.
Võ Quốc Phong, giám đốc, Lê Quốc Việt.
Phó Giám đốc, Hồ Trọng Nhân, trưởng phòng.
Phan Công Kiên và Vũ Văn Vẻ.
Đăng kiểm viên.
Trong đó, Phong và Nhân được xác định là có hành vi.
Nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Ba người còn lại có hành vi nhận hối lộ.
Trước đó ngày 28 tháng 3.
Cơ quan công an đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp.
Trung tâm đăng kiểm 6109D.
Tại khu phố Bình Đáng, phường Bình Hòa.
thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6109D.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Khi bỏ qua lỗi vi phạm của phương tiện.
Tới kiểm định, không thực hiện đúng quy trình.
Nghiệm thu, cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn.
Kỹ thuật đối với xe cơ giới cải tạo.
Để thu tiền của chủ phương tiện, gây quỹ.
Hoạt động trung tâm. Qua khám xét.
Lực lượng chức năng thu giữ nhiều tài liệu, hồ sơ.
Thiết bị điện tử trong hoạt động kiểm định.
Tại trung tâm. Cũng liên quan đến sai phạm.
Tại các trung tâm đăng kiểm, ngày mười tháng ba.
Công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố.
Bắt giữ hai phó giám đốc và hai đăng kiểm viên.
Của trung tâm đăng kiểm 6108D.
Phường Tân Định, thị xã Bến Cát.
Tỉnh Bình Dương.
Quá trình điều tra mở rộng.
Vụ án giả mạo cho công tác.
Và nhận hối lộ tại trung tâm đăng kiểm.
Xe cơ giới 8902S.
Và 8905D. Cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã.
Khởi tố, bắt tạm giam thêm hai bị can.
Mở rộng điều tra vụ án xác định.
Từ ngày 7 tháng 4 năm 2020.
Đến ngày 27 tháng 4.
Các cá nhân gồm Nguyễn Trung Hiếu.
Phó giám đốc trạm 8905D.
Nguyên là đăng kiểm viên bậc cao trạm.
902S, Cao Xuân Sang, đăng kiểm viên bậc cao trạm.
Và bị can Nguyễn Thanh Sơn.
Giám đốc trạm 8905D.
Nguyên là đăng kiểm viên bậc cao, phó giám đốc.
Trạm 8902S.
Trong quá trình tham gia dây chuyển kiểm định.
Đối với một số xe ô tô tải.
Đã bỏ qua các lỗi vi phạm thuộc lỗi khiếm khuyết.
Hư hỏng quan trọng có thể gây mất.
An toàn kỹ thuật, ô nhiễm môi trường.
Khi xe cơ giới tham gia giao thông.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Trung Hiếu và Cao Xuân Sang.
Về tội giả mạo cho công tác.
Và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Sáng ngày 31 tháng 3.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt.
Các bị cáo Nguyễn Quang Trung.
Cựu tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà Đà Nẵng.
5 năm tù.
Các nhân viên thuộc cấp gồm các bị cáo.
Lâm Phụng Tiên, cựu kế toán.
Hai năm 6 tháng tù.
Bùi Lê Duy, cựu giám đốc xí nghiệp.
Nguyễn Hoàng Phượng Uyển, cựu trưởng phòng tài chính.
Lê Thị Thu Hà, cựu kế toán xí nghiệp.
Chung một mức án 3 năm tù.
Cùng về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng, Công ty cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà Đà Nẵng.
Là doanh nghiệp nhà nước.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Nắm giữ 100% vốn chủ sở hữu.
Đến năm 2010 cổ phần hóa.
Việc bán tài sản cố định.
Thuộc doanh nghiệp nhà nước.
Phải tổ chức bán đấu giá, tổ chức thẩm định giá.
Trước khi bán. Tuy nhiên bị cáo Trung.
Đã tự ý quyết định việc chuyển nhượng, chuyển.
Giá chuyển nhượng nhà.
Tại 186 Trần Phú cho công ty.
Cổ phần Địa ốc Phương Trang.
Với giá gần 1,9 tỷ đồng.
Gây thất thoát nhà nước. Bị cáo Trung còn quyết định.
Còn ký quyết định cấp tài sản.
Là quyền sử dụng đất tại 31 Núi Thành.
Cho xí nghiệp công trình giao thông.
Và Xây dựng là đơn vị trực thuộc công ty.
Mặc dù hai giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất cấp cho hai thửa đất.
diện tích một trăm tám mươi bốn bảy m hai
Đã được hợp thửa.
Thay thế bằng giấy chứng nhận cho một thửa.
Diện tích 620 m hai.
Thế nhưng các bị cáo đã có hành vi kiểm kê.
Tài sản, lập hồ sơ xác định.
Giá trị doanh nghiệp cổ phần hóa không đúng quy định.
Làm giảm hệ số sinh lời của đất.
Giảm giá trị thửa đất.
Gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Tổng số tiền bị thất thoát tại hai nhà đất trên.
Là hơn 2,6 tỷ đồng.
Mới đây tại khu dân cư.
Mới thôn Kệ Châu Ba.
Xã Phú Cường, thành phố Hưng Yên.
Tổ công tác của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp với công an xã Phú Cường.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát.
Đang dừng đỗ bốc hàng hóa.
Từ ô tô xuống đường.
Tại thời điểm kiểm tra, các cá nhân bốc hàng.
Đã bỏ chạy để lại xe và hàng hóa.
Tổ công tác thu giữ.
32 500 bao thuốc lá điếu.
Bao bì ghi chữ nước ngoài.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng chức năng đã xác định đối tượng.
Hà Viết Thăng, tạm trú tại đường Hồ Xuân Hương.
Phường Lê Lợi, thành phố Hưng Yên.
Là chủ số thuốc lá điếu nhập lậu nói trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Hà Viết Thăng về tội.
Buôn bán hàng cấm và tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Bắc Giang và phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bắc Giang vừa phát hiện.
Điều tra làm rõ một nhóm đối tượng.
Có hành vi sử dụng trang web, mạng xã hội.
Để lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Của hàng trăm người đặt mua vé máy bay.
Nhóm này gồm.
Sáu đối tượng do Vi Đức Quang.
Sinh năm 1998, trú tại xã Long Nguyên.
Huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương cầm đầu.
Đã sử dụng trang web để lừa đảo.
Người dân mua vé máy bay.
Các đối tượng khai nhận để tạo niềm tin thu hút người mua.
Nhóm đối tượng này đã sử dụng một website.
Và tạo 7 fanpage khác.
Như phòng vé máy bay chính hãng, đại lý.
Vé máy bay toàn quốc rồi chạy quảng cáo.
Trên mạng xã hội để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của khách hàng có nhu cầu.
Đặt vé máy bay. Sau khi lấy được tiền.
Tôi sẽ chặn những khách hàng đó.
Và tiếp tục chạy quảng cáo.
Để tìm những khách hàng mới.
Toàn bộ tiền thu về.
Thì sẽ trừ vào.
Phí khác nhau.
Như chạy quảng cáo của trang web.
Và trả lương nhân viên.
Đây là một trong số hàng trăm bị hại của vụ án.
Nạn nhân này đã chuyển cho.
Nhóm đối tượng hơn 10 triệu đồng để mua vé.
Máy bay thông qua mạng xã hội Zalo.
Tuy nhiên, chỉ sau khi chuyển tiền ít phút.
Nhóm đối tượng đã chặn ngay liên lạc.
Xem lịch sử.
Của trang web thì tôi cũng thấy.
Đó là một trang web mà đã bán.
Về cái dịch vụ vé máy bay.
Được khá là lâu.
Thế cho nên là.
Nó khiến tôi nghĩ rằng đó là một cái trang mà mình có thể tin tưởng.
Có uy tín mà tôi đã quyết định.
Với một cái giá ưu đãi hơn.
Một chút so với lại vé máy bay.
Từ những cái trang web chính thống.
Mà trước kia tôi vẫn hay mua.
Để quản lý và tư vấn bán.
Vé máy bay chót lọt cho khách hàng qua các fanpage.
Đối tượng Quang đã thuê một số đối tượng khác.
Trên địa bàn và lôi kéo cả vợ, em gái.
Vào hoạt động lừa đảo này.
Quang sẽ cho tôi một cái chai.
Tôi chỉ cần vào xem ai nhắn tin tới.
Tôi vào trang Traveloka.
Tôi sẽ check những thông tin.
Của khách hàng cần.
Tôi sẽ đáp ứng lại cho khách hàng.
Với thủ đoạn tư vấn bán vé máy bay cho khách hàng.
Sau khi kiểm tra thấy đầy đủ thông tin chuyến.

Nhóm đối tượng, khách hàng sẽ chuyển tiền.
Vào tài khoản ngân hàng của Quang.
Khi khách chuyển tiền xong, đối tượng sẽ hủy.
Kết bạn Zalo và chặn liên lạc để chiếm đoạt tiền.
Các đối tượng làm cho Quang.
Sẽ được hưởng lợi nhuận 10.
Trên số tiền lừa đảo chiếm đoạt của khách.
Do mình giới thiệu tư vấn thành công.
Cơ quan công an xác định với phương thức thủ đoạn như trên.
Từ tháng 12 năm 2022.
Các đối tượng đã thực hiện.
Hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của khoảng 200 khách đặt mua vé máy bay.
Với số tiền trên 1 tỷ đồng.
Quá trình điều tra cái vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản này chúng tôi đánh giá là.
Các đối tượng này là các đối tượng có tổ chức.
Trong cái việc thực hiện.
Hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng đã có phân công vị trí.
Cụ thể cho từng người trong cái thành viên này.
Cụ thể Quang là cái người đối tượng.
Chủ mưu cầm đầu.
Hiện công an thành phố Bắc Giang đang tiếp tục.
Điều tra mở rộng vụ án.
Ai là bị hại trong vụ án trên có thể gửi đơn.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang.
Số 6 đường Lý Thái Tổ.
Thành phố Bắc Giang hoặc liên hệ.
Với điều tra viên Nguyễn Công Huân.

Để được hướng dẫn giải quyết.
Cục Viễn thông Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Tính đến hết ngày 30 tháng 3.
Đã có hơn 1,99 triệu thuê bao.
Được chuẩn hóa thông tin trùng khớp.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Còn khoảng 1,8 triệu thuê bao.
Chưa được chuẩn hóa thông tin.
Số lượng thuê bao chưa được cập nhật thông tin.
Để chuẩn hóa này sẽ bị khóa.
Sim một chiều từ ngày 1 tháng 4 năm 2023.
Theo thống kê, Việt Nam có khoảng.
126 triệu thuê bao di động.
Với những thuê bao tiếp tục không đăng ký.
Chuẩn hóa thông tin sẽ bị khóa hai chiều.
Vào ngày 15 tháng 4.
Từ ngày 15 tháng 5 năm 2023.
Số thuê bao không chuẩn hóa thông tin sẽ bị thu hồi.
Do vậy, để không bị khóa một chiều.
Từ ngày 1 tháng 4 năm 2023.
Người sử dụng điện thoại di động.
Nên chủ động kiểm tra tin nhắn.
Nếu nhận được tin nhắn từ nhà mạng.
Về việc chuẩn hóa thông tin thuê bao.
Thì sớm thực hiện theo yêu cầu.
Hoặc người dùng có thể nhắn tin với cú pháp.
Tttb gửi tới số.
Nhà mạng sẽ gửi lại thông tin về thuê bao.
Kèm theo đường dẫn.
Để người dùng có thể chỉnh sửa.
Cập nhật thông tin trong trường hợp.
Phát hiện thông tin chưa đồng nhất.
Bên cạnh việc đề nghị các thuê bao có thông tin khai báo sai.
Cần nhanh chóng đi chuẩn hóa.
Cục Viễn thông cũng khuyến cáo người dân.
Cảnh giác trước tình trạng nhiều đối tượng.
Lợi dụng thuê bao về chuẩn hóa thuê bao.
Để lừa đảo.
Trước nguy cơ mất an toàn giao thông.
Từ ngày 15 tháng 9 năm 2022.
Cơ quan chức năng đã lập.
Rào chắn, chốt chặn hai đầu.
Lối vào xóm cà phê đường tàu.
Nằm trên đường Trần Phú và Phùng Hưng.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Sau văn bản yêu cầu xử lý rứt điểm.
Tình trạng buôn bán, chụp ảnh.
Điểm cà phê đường tàu của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Tuy nhiên mỗi ngày, hàng trăm du khách.
Trong và ngoài nước vẫn tìm đến.
Điểm du lịch này. Phóng viên truyền hình Công an.
Nhân dân đã đến địa điểm hút khách này.
Và tìm hiểu lý do vì sao.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tôi biết được quán cà phê đường tàu.
Nhớ lướt Instagram.
Và các nền tảng mạng xã hội.
Tôi thấy rất nhiều người đăng ảnh check in tại địa điểm này.
Và tôi cũng nói với bạn đồng hành của tôi.
Chúng tôi mới đến Hà Nội ngày hôm nay.
Và chúng tôi muốn được tận mắt chứng kiến những quán cà phê này.
Tôi biết đến những quán cà phê này.
Qua nền tảng mạng xã hội.
Cà phê đường tàu.
Dù có rào chắn nhưng đây.
Vẫn là địa điểm thu hút khách du lịch.
Mỗi khi tới Hà Nội.
Đa phần đều chưa hiểu rõ về lệnh cấm.
Tuy nhiên, sau khi được lực lượng chức năng.
Tại các điểm giải thích thì hầu hết du khách.
Đều lựa chọn cách đứng bên ngoài rào chắn.
Để chụp ảnh lưu niệm.
Chúng tôi đã đến đây được hai lần.
Nhưng đều không được vào.
Nên chúng tôi đành phải đi những địa điểm thú vị khác.
Ở Việt Nam thì có rất nhiều khung cảnh đẹp.
Mà chúng tôi có thể đến thay thế.
Tuy nhiên cũng có những trường hợp.
Né các điểm chốt chặn.
Để đưa du khách vào trong.
Tại khu vực đường tàu thì cũng có.
Những cái ngõ dân sinh.
Thông với cái khu vực đường tàu đó.
Cho nên một số hộ dân là.
Cũng có cái việc lén lút.
Đưa cái khách nước ngoài vào ngồi.
Trong quán của mình.
Phường cũng đã kiểm tra lập biên bản.
Rất nhiều lần đối với các hộ này.
Phường cũng đã có cái công văn.
Gửi cho Sở Du lịch đề nghị phối hợp.
Trong cái việc là.
Sở có văn bản cho các công ty.
Lữ hành cũng tuyên truyền.
Để khách du lịch là không đến cái khu vực đường tàu.
Để tham quan chụp ảnh.
Theo các chuyên gia.
Trước mắt là cấm du khách vào phạm vi khu vực.
Xóm đường tàu. Còn về lâu dài.
Cần phải có lộ trình, giải pháp.
Chúng ta cần phải giải pháp.
Để bàn bạc giải quyết dứt điểm.
Làm sao cho trong thời gian tới.
Thì cái vấn đề an toàn giao thông vẫn đặt lên hàng đầu.
Và chúng ta vẫn phát triển.
Được cái vấn đề.
Cả cà phê đường tàu.
Có thể là còn đẹp hơn cái mà hiện nay.
Với tâm lý chung của du khách.
Là mong muốn trải nghiệm những điều khác lạ.
Độc đáo mà nước họ không có.
Thì xóm cà phê đường tàu.
Đáp ứng được các tiêu chí đó.
Chính vì thế, nhiều du khách sau khi biết có lệnh cấm.
Nhưng vẫn muốn có một bức ảnh về cà phê đường tàu.
Dù được chụp từ xa.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi.
Các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Đến từ trường quay phía Nam.
Kim Thảo xin kính chào quý vị.
Đang theo dõi tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, ngày 31 tháng 3.
Công an tp Hcm đã khởi tố.
Nhân viên thu hồi nợ của chi nhánh.
Công ty cổ phần kinh doanh F88.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Theo quy định của pháp luật.
Ngoài khởi tố các nhân viên bộ phận thu hồi nợ của F88.
Tại các chi nhánh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Công an thành phố cũng đã tổng kiểm tra.
Phát hiện 79 điểm kinh doanh cửa hàng của F88.
Có các lỗi vi phạm quy định về quản lý.
Ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Ngoài ra tại nhiều địa phương.
Xảy ra tình trạng công ty F88.
Mở nhiều chi nhánh, sử dụng website, phần mềm.
Để quản lý hoạt động cho vay.
Cầm cố giấy tờ tùy thân.
Nhưng thu thêm nhiều khoản phí để lách quy định pháp luật.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự.
Trong quý i năm 2023.
Toàn quốc xảy ra 89 vụ cưỡng đoạt tài sản.
Cơ quan điều tra các cấp đã khám phá 79 vụ.
Bắt 223 đối tượng.
Các địa phương đã phát hiện gồm thành phố.
Hồ Chí Minh 16 vụ, Hà Nội 7 vụ.
Thanh Hóa 7 vụ, Bình Dương 6 vụ.
Đắk Lắc 5 vụ.
Qua các chuyên án, nhận diện rõ bản chất.
Của loại tội phạm này là cưỡng đoạt tài sản.
Việc xử lý khởi tố các vụ án điều tra.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đã thể hiện sự kiên quyết đấu tranh của lực lượng công an.
Được cấp ủy chính quyền đánh giá cao.
Dư luận ủng hộ.
Liên quan đến việc kiểm tra giám sát.
Các cơ sở giết mổ thủ công không có giấy phép.
Trên địa bàn thành phố sau ngày 31 tháng 3.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ phối hợp.
Với các đơn vị liên quan xử lý nghiêm.
Để đảm bảo chấm dứt hoạt động vi phạm này.
Từ ngày 1 tháng 4.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hiện Ủy ban nhân dân các quận quyện.
Và thành phố Thủ Đức đang làm việc với chủ gia công giết mổ.
Tại các cơ sở giết mổ gia súc thủ công.
Định hướng chuyển sang giết mổ.
Tại các nhà máy giết mổ công nghiệp trên địa bàn thành phố.
Việc chuyển đổi hướng, chuyển đổi mô hình hoạt động.
Của các cơ sở.
Từ giết mổ thủ công sang giết mổ công nghiệp tập trung.
Sẽ giúp đẩy mạnh công nghiệp hóa và định hướng.
Tăng giá trị xuất khẩu của hàng hóa nông nghiệp.
Ngành nông nghiệp thành phố.
Hiện tp hcm có lượng tiêu thụ thực phẩm.
Từ gia súc lớn, trung bình mỗi ngày tiêu thụ.
Từ 10.000 đến 11.000 con heo.
Trong đó giết mổ tại thành phố chiếm khoảng 5.
Đến 6.000 con, khoảng 2.000 con.
Được vận chuyển từ địa bàn khác, số còn lại.
Là lượng heo đông lạnh.
Hiệp hội Doanh nghiệp Tp Hcm Huba.
Vừa có báo cáo gửi Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Về tình hình hoạt động doanh nghiệp.
Trong tháng 3 và quý 1.
Trong đó hơn 40% doanh nghiệp.
Đang gặp khó khăn do thị trường bị thu hẹp.
Theo đó, khó khăn phổ biến mà doanh nghiệp.
Đang gặp phải đến từ việc thiếu hụt dòng tiền.
Không tiếp cận được vốn vay, nhiều doanh nghiệp.
Không được giải ngân chuyển nợ xấu.
Đáng chú ý, ngành vật liệu xây dựng hiện có khoảng 40%.
Doanh nghiệp trong tình trạng không hoạt động được.
Theo các doanh nghiệp, dù nhà nước đưa ra.
Rất nhiều chính sách hỗ trợ về phát triển kinh tế.
Song trên thực tế việc thụ hưởng chưa nhiều.
Đặc biệt là các gói hỗ trợ về vốn.
Khi tỷ lệ thụ hưởng chỉ khoảng dưới 10%.
Theo khảo sát của hiệp hội.
Có tới 41,2% số lượng doanh nghiệp.
Gặp khó khăn do thị trường bị thu hẹp.
mười bảy sáu doanh nghiệp bị ảnh hưởng
Do giá nguyên liệu đầu vào tăng.
Thiếu nguồn nhân lực phù hợp.

Thiếu mặt bằng sản xuất kinh doanh.
Và các khó khăn khác chiếm 6,5.
Do đó, để có thêm nhiều trợ lực cho doanh nghiệp.
Hiệp hội kiến nghị Ngân hàng Nhà nước có giải pháp.
Cơ cấu nợ, giữ nguyên nhóm nợ.
Giúp doanh nghiệp vượt qua giai đoạn khó khăn.
Đồng thời tiếp tục chính sách gia hạn nợ vay một năm.
Đối với các khoản vay trung và dài hạn.
Theo Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh.
Ba tháng đầu năm.
Tổng vốn đầu tư nước ngoài vào thành phố.
Tính cả cấp mới.
Điều chỉnh tăng vốn và góp mua.
Cổ phần, mua lại vốn góp.
Đạt 497,5 triệu đô la Mỹ.
Tăng 22,4% so với cùng kỳ.
Từ đầu năm đến nay, thành phố cấp giấy chứng nhận.
Đầu tư mới cho 216 dự án.
Với vốn đăng ký đạt 133,2 triệu usd.
Tăng 30% về vốn.
So với cùng kỳ.
Xét về vốn đăng ký cấp mới hoạt động xây dựng.
Có ba dự án.
Vốn đăng ký là 53,7 triệu đô la Mỹ.
Chiếm 40,4 vốn đăng ký.
Kế đến hoạt động bán buôn và bán lẻ.
Sửa chữa ô tô, mô tô, xe máy.
Với 86 dự án.
Vốn đăng ký là 53,6 triệu usd.
Trong đó Singapore đang dẫn đầu về dự án cấp phép mới.
Với 47 dự án.
Vốn đăng ký đạt 86,7 triệu usd.
Chiếm đến 65,4% vốn đăng ký.
Tiếp đến là Hồng Kông, Trung Quốc.
Với 15 dự án.
Vốn đăng ký 9,5 triệu đô la Mỹ.
Nhật Bản với 19 dự án.
Vốn đăng ký đạt 9 triệu đô la Mỹ.
Theo Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn là địa bàn dẫn đầu cả nước.
Cả về số dự án mới.
Số lượng dự án điều chỉnh.
Và góp vốn mua cổ phần.
Với tinh thần rõ ràng.
Dứt khoát, chỉ đạo đúng đủ.
Những vấn đề đang tạo khó khăn.
Cho thị trường bất động sản.
Của nghị quyết số 33 trên NQCB.
Nhiều doanh nghiệp bất động sản nói chung.
Cũng như tại khu vực Đồng Nai.
Nói riêng, tin tưởng những vướng mắc.
Điểm nghẽn của thị trường sẽ được khơi thông.
Và doanh nghiệp sớm hồi phục.
Những doanh nghiệp bất động sản khó khăn.
Sẽ được giãn nợ gốc, lãi vay, cơ cấu lại nhóm nợ.
Chính phủ cũng yêu cầu các ngân hàng.
Đánh giá tình hình sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Tiềm năng từng dự án và phân khúc bất động sản.
Để điều chỉnh điều kiện vay.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Nhà nước cần xem xét điều chỉnh.
Phù hợp hệ số rủi ro các phân khúc bất động sản.
Các ngân hàng thương mại có biện pháp.
Giảm lãi suất cho vay, kịp thời hỗ trợ.
Thị trường bất động sản.
Ngân hàng đã có cái động thái là giảm lãi suất.
Trong thời gian gần đây.
Trong khi Fed thì vẫn tăng lãi suất.
Nhưng mà ngân hàng đất nước chúng ta vẫn là.
Quyết liệt là muốn là ổn định lại thị trường bất động sản.
Việc đầu tiên là giảm lãi.
Và thứ hai nữa là có những cái.
Nội dung chỉ rõ rất rõ ràng là phải.
Quyết liệt trong cái việc là về cái luật.
Về cái quy định để triển khai một dự án.
Được một cách rõ ràng và minh bạch.
Để cho các chủ đầu tư có thể tiếp tục triển khai dự án.
Có giấy phép rồi đúng quy trình.
Rồi về mặt trái phiếu thì cũng hỗ trợ.
Là giãn nợ cho các chủ đầu tư.
Phần lớn các nhà đầu tư đến với bất động sản.
Họ dùng bằng một phương thức đòn bẩy ngân hàng.
Thì chắc chắn nếu mà nhà nước nới room.
Và cho vấn đề về tín dụng.
Được mở rộng ra thì đó là một điều.
rất tuyệt vời cho các nhà đầu tư chúng ta
Nhiều cơ hội để các nhà đầu tư trên mọi.
Miền đất nước tập trung về Đồng Nai.
Chính phủ cũng đặt mục tiêu xây dựng.
Ít nhất 1 triệu căn nhà ở xã hội.
Phân khúc đang thiếu hụt trên thị trường.
Để tăng nguồn cung, đáp ứng nhu cầu của từng đối tượng.
Người dân về nhà ở để có vốn thực hiện.
Chính phủ đã giao Ngân hàng Nhà nước triển khai.
Gói tín dụng 120.000 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn góp của bốn ngân hàng.
Bank, BIDV, Vietcombank và Vietinbank.
Cho chủ đầu tư, người mua nhà.
Của các dự án nhà ở xã hội, nhà ở công nhân vay.
Mức lãi suất gói tín dụng này.
Sẽ thấp hơn 1,5 đến 2.
Lãi suất vay trung dài hạn bình quân.
Của các ngân hàng thương mại nhà nước.
Trong từng thời kỳ.
Riêng về ngành ngân hàng.
Thì thống đốc cũng đã có đề xuất là.
Chỉ đạo là trong cái đó là.
Đề xuất là cơ cấu lại.
Các cái khoản nợ.
Và rà soát xem xét lại.
Các cái doanh nghiệp bất động sản.
Có phương án kinh doanh.
Và cũng như là các cái năng lực tài chính.
Phù hợp để trên cơ sở đó.
Là hỗ trợ cho vay.
Và đặc biệt là trong năm 2022.
Là cái việc mà cho vay.
Đối với lại cái nhà ở xã hội.
Nhà ở cho công nhân.
Nhà ở cho người thu nhập thấp.
Thì là sẽ được ưu tiên.
Để có thêm điều kiện để vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Các doanh nghiệp bất động sản cũng kiến nghị chính phủ.
Nhanh chóng giải quyết các vướng mắc về mặt pháp lý.
Những sự chồng chéo giữa các bộ luật liên quan.
Các dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Luật nhà ở sửa đổi.
Luật kinh doanh bất động sản sửa đổi hiện nay.
Vẫn còn có nhiều vấn đề cần tiếp tục góp ý.
Ngoài ra cần sửa đổi một số điều.
Của luật liên quan khác.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia.
Sự chủ động linh hoạt trong các giải pháp kinh doanh.
Cũng là vấn đề mà các doanh nghiệp.
Cần phải thực hiện được.
Mới mong cải thiện tình hình hiện nay.
Nếu chúng ta đã có những cái dự án rồi.
Và đang mở bán.
Thì chúng ta phải cân đối về dòng tiền.
Nếu như chúng ta khó khăn về dòng tiền.
Thì chúng ta phải chấp nhận.
Trong 10 dự án chúng ta sẽ lấy một dự án ra giảm giá 50%.
Giảm giá 30.
Để làm gì ạ?
Thu hút đủ cái nguồn tiền vào.
Để có đủ tiền mà vượt qua.
Cái giai đoạn khó khăn này.
Nghị quyết 33 cũng lưu ý các doanh nghiệp.
Cần cơ cấu lại giá sản phẩm phù hợp nhu cầu thực.
Của thị trường và ưu tiên nguồn lực thanh toán nợ.
Nhất là nợ trái phiếu.
Các địa phương rà soát, lập danh mục dự án nhà ở bất động sản.
Lập, phê duyệt quy hoạch sử dụng đất.
Xây dựng kế hoạch phát triển nhà ở 5 năm, hàng năm để làm cơ sở chấp thuận chủ trương các dự án, tăng nguồn cung cho thị trường. Thời đại công nghệ thông tin bùng nổ, mọi thứ đều dễ dàng được tìm thấy, trao đổi, mua bán trên mạng. Tuy nhiên, có một số mặt hàng đặc biệt nếu kinh doanh trao đổi trên mạng mà.
Không có giấy phép, người bán lẫn người mua đều vi phạm pháp luật và một trong những mặt hàng đặc biệt đó chính là ngoại tệ.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay. Gần đây trên Internet.
Xuất hiện những hình thức mua bán ngoại tệ qua mạng.
Giao tận nhà.
Tuy nhiên, theo quy định hiện hành.
Mọi giao dịch thanh toán mua bán hàng hóa.
Trên lãnh thổ Việt Nam của tổ chức cá nhân.
Chỉ được sử dụng duy nhất đồng tiền Việt Nam đồng.
Do đó, đây đều là những hoạt động.
Trái quy định pháp luật.
Việc mua bán ngoại tệ.
Chỉ được thực hiện bởi các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng được phép.
Và các đại lý thu đổi ngoại tệ.
Được cấp giấy phép.
Việc mua bán ngoại tệ ngoài các đơn vị tổ chức này.
Đều là được xem là không phù hợp.
Với quy định pháp luật.
Đặc biệt cái tình trạng mà mua bán ngoại tệ.
Tràn lan trên mạng xã hội hiện nay.
Nó còn tiềm ẩn một cái nguy cơ rủi ro.
Rất cao cho cái người mà sử dụng.
Các cái dịch vụ này.
Đó là họ có đứng trước nguy cơ bị lừa đảo.
Thứ nhất là có thể giao tiền.
Nhưng không nhận được cái số tiền ngoại tệ.
Mình mong muốn chẳng hạn.
Hoặc tiền mình giao là tiền thật.
Nhưng mình lại nhận lại cái tiền giả.
Theo Ngân hàng Nhà nước.
Chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh.
Mọi nhu cầu ngoại tệ hợp pháp của người dân và doanh nghiệp hiện nay.
Chỉ được đáp ứng qua hai kênh chính thống.
Là các tổ chức tính dụng.
Và chi nhánh ngân hàng nước ngoài được phép hoạt động ngoại hối.
Đặc biệt khi muốn đổi ngoại tệ.
Người dân cần phải chứng minh được nhu cầu của mình.
Là hợp pháp.
Việc mà đáp ứng cái nhu cầu ngoại tệ hợp pháp.
Cho doanh nghiệp và người dân.
Không chỉ để phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Trong một cái đất nước.
Trong một cái điều kiện hội nhập kinh tế quốc tế.
Cũng như là thúc đẩy tăng trưởng phát triển kinh tế, nhưng đồng thời.
Đảm bảo được cái trật tự kỷ cương.
Kỷ luật thủ trưởng.
Đảm bảo được cái an ninh tiền tệ.
Chính vì lẽ đó mà việc mà.
Mua bán ngoại tệ.
Yêu cầu phải đúng quy định pháp luật.
Việc mua bán ngoại tệ mà không đúng quy định pháp luật.
Nó không chỉ là rủi ro đối.
Người dân và doanh nghiệp mà nó còn ảnh hưởng.
Đến cái thị trường tiền tệ hoạt động ngân hàng.
Ảnh hưởng đến tăng trưởng phát triển kinh tế.
Khi phát hiện sai phạm liên quan.
Lĩnh vực tiền tệ và hoạt động ngân hàng nói chung.
Lĩnh vực quản lý ngoại hối nói riêng.
Cơ quan quản lý, cơ quan cấp phép hoạt động.
Sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Tùy theo mức độ vi phạm.
Tuy nhiên, để hạn chế sai phạm cần thông tin truyền thông.
Để người dân doanh nghiệp nắm rõ quy định của pháp luật.
Và giao dịch ngoại.
Bên cạnh đó, cơ quan quản lý cũng cần tăng cường công tác.
Kiểm tra giám sát, bảo đảm tuân thủ quy định pháp luật.
Trong lĩnh vực này.
Thứ nhất là chúng ta tăng cường công tác truyền thông chính sách.
Nhất là cơ chế chính sách về ngoại hối.
Để cho người dân, doanh nghiệp.
Nắm rõ, hiểu rõ, nhận thức rõ.
Các quy định về ngoại hối.
Các quy định về mua bán ngoại tệ.
Cũng như là thanh toán ngoại tệ.
Thì từ đó thì với nhận thức đó thì.
Các bên cùng thực hiện trách nhiệm.
Sẽ đảm bảo tuân thủ quy định pháp luật.
Đối với người dân khi mà.
Nắm rõ doanh nghiệp.
Khi nắm rõ các quy định về pháp luật về quản lý ngoại hối.
Thì họ sẽ thực hiện một cách tốt hơn.
Thuận lợi hơn trong cái việc đáp ứng nhu cầu.
Ngoại tệ hợp pháp của mình.
Cũng như là phòng ngừa được các rủi ro pháp lý có liên quan.
Khi mà diễn ra cái việc là.
Thu đổi ngoại tệ.
Hoặc là mua bán ngoại tệ trên mạng.
Thì việc này đã vi phạm.
Các quy định pháp luật.
Và người thực hiện cái hành vi có thể bị phạt.
Lên đến là 100 triệu đồng.
Theo quy định tại Nghị định 88 năm 2010.
Bên cạnh việc bị phạt tiền.
Thì những người thực hiện hành vi này.
Còn có nguy cơ là bị tịch thu toàn bộ.
Cái số tiền ngoại tệ hoặc là cái số tiền Việt Nam đồng.
Mà họ sử dụng để giao dịch.
Nhanh chóng, tiện lợi.
Nhưng việc thu mua trao đổi ngoại tệ.
Từ các cá nhân hội nhóm trên mạng có thể tiềm ẩn nhiều rủi ro pháp lý.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Khi có nhu cầu trao đổi mua bán ngoại tệ.
Tránh trường hợp vì thiếu kiến thức.
Dẫn đến những hành vi vi phạm pháp luật.